Tối ngày 6 tháng 9 tại làng cổ Lộc Yên, xã Tiên Cảnh, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ đón nhận bằng di tích quốc gia làng cổ Lộc Yên.
Đây là làng cổ đầu tiên của tỉnh Quảng Nam và là một trong bốn làng cổ của cả nước được xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Hiện nay làng Lộc Yên có tổng diện tích tự nhiên 279 ha.
Tại làng Lộc Yên, nhân dân hiện còn lưu giữ 8 ngôi nhà cổ có niên đại từ 100 đến 150 năm.
Với kiểu thức kết cấu là nhà lá mái và nhà giường cùng kiến trúc độc đáo tinh xảo.
Các ngôi nhà cổ Lộc Yên luôn được đánh giá là quần thể có giá trị cao về mặt kỹ xảo và mỹ thuật.
Vào những năm 50 của thế kỷ 20, làng Lộc Yên là nơi đặt công binh xưởng QB 150 chế tạo vũ khí, đạn dược, cung cấp cho chiến trường khu 5.
Trong kháng chiến chống Mỹ, nhiều gia đình ở Lộc Yên là cơ sở của cách mạng.
Làng Lộc Yên hiện có 12 gia đình là thân nhân liệt sĩ, nhiều người là thương binh và bệnh binh.
Trải qua những biến động thăng trầm của lịch sử, làng Lộc Yên vẫn giữ được bản sắc văn hóa truyền thống của người Việt và ngày càng phát triển.